Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết đang vào cuộc xác minh và điều tra.
Làm rõ một vụ nổ súng trên địa bàn đã khiến cho 5 người bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng h 38 phút ngày 19 tháng 7.
Ở khu vực quán bar cà phê tại nút giao ngã năm xã Đồng Lợi, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Được biết vụ nổ súng này xảy ra sau khi một người từ trong quán bar cà phê.
Chạy ra và xô sát với thanh niên đi xe máy khiến cho năm người bị thương.
Nguồn nhân của vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.